Ngày 11 tháng 12 tại Hà Nội, Trung tâm Chuyển giao tri thức và Hỗ trợ Khởi nghiệp Đại học Quốc gia Hà Nội.
Phối hợp với nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã tổ chức hội thảo khoa học.
Chuyển giao công nghệ, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao trong bối cảnh hội nhập quốc tế và cách mạng công nghiệp 4.
Theo đó, hội thảo tập trung thảo luận vai trò hoạt động thúc đẩy liên kết giữa viện, trường, doanh nghiệp và nhà nước.
Trong việc chuyển giao khoa học và công nghệ, những chính sách trong đào tạo, bồi dưỡng và tác động của cuộc cách mạng lần thứ tư.
Tới phát triển nguồn nhân lực. Đồng thời xác định chuyển giao công nghệ, phát triển và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao là những yếu tố đột phá chiến lược, đóng vai trò quyết định đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng bền vững, tạo lợi thế cạnh tranh, bảo đảm cho sự phát triển nhanh, hiệu quả và bền vững.
Của khoa học công nghệ nước nhà trong bối cảnh đất nước thời kỳ hội nhập và cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.